Tại buổi tiếp đồng chí Sỉn La Vong Khút Phai Thun, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bí thư Thành ủy, Đô trưởng Viêng Chăn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định việc vun đắp tình đoàn kết.
Hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Lào không chỉ là trách nhiệm của hai bộ chính trị.
Chính phủ mà là trách nhiệm của các bộ ngành địa phương hai nước, trong đó có hai thủ đô.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi thắng lợi thành công của Lào cũng là thắng lợi thành công của chính mình.
Trong bối cảnh đó, hai thủ đô cần đi đầu trong việc hợp tác.
Thủ tướng cho biết việc hợp tác không chỉ đơn thuần kinh tế mà còn nhiều lĩnh vực khác như lĩnh vực quản lý, quy hoạch đô thị.
Thủ tướng mong muốn qua những kinh nghiệm của Hà Nội, Viêng Chăn ngày càng phát triển xanh, sạch, đẹp, văn minh, lịch sự.
Mong làm tốt công tác quy hoạch và quản lý quy hoạch.
Chính phủ Việt Nam, thành phố Hà Nội sẽ làm hết mình để giúp đỡ, hỗ trợ Viêng Chăn.
Bí thư Thành ủy, Đô trưởng Viêng Chăn Xin La Vong Khao Phái Thuông bày tỏ vui mừng được đến thăm đất nước Việt Nam anh em.
Được đón tiếp, thể hiện tình cảm gắn bó giữa hai đất nước anh em.
Đồng chí đã chuyển lời hỏi thăm và chúc sức khỏe của Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Chuyến thăm này thực hiện kế hoạch kiểm điểm việc hợp tác với Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua, trao đổi phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Qua hội đàm với Hà Nội, đoàn cảm nhận được tình cảm nồng ấm, chân thành giữa Viêng Chăn và Hà Nội, bày tỏ cảm ơn sâu sắc Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Đồng chí khẳng định sẽ làm hết sức mình, góp phần thúc đẩy quan hệ Lào Việt Nam, tuyên truyền cho thế hệ trẻ hai nước hiểu được tình cảm, sự gắn bó giữa hai đảng, nhà nước, nhân dân và hai thủ đô.